Ngày mười tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê ở Tiền Giang, điều tra về tội sử dụng người dưới 16 tuổi vào mục đích khiêu dâm, theo Điều 147 Bộ Luật Hình sự năm hai nghìn.
Theo thông tin, Vi được bạn trai ở nước ngoài chu cấp tiền để thuê căn hộ 1005 Tháp Ruby, trung cư Sài Gòn Pearl, phường 22, quận Bình Thạnh vào đầu tháng 4 năm 2024. Thời hạn thuê căn hộ chỉ trong vòng một tháng, tức cuối tháng 4 là sẽ hết hạn thuê nhà.
Mục đích được sử dụng làm nơi Vi dùng để quay các clip khiêu dâm rồi chuyển ra nước ngoài. Ngay sau khi chuyển vào tại căn hộ 1005 Tháp Ruby, trung cư Sài Gòn Pearl, tối ngày 3 tháng 4, Vi đến khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ và
Tiếp cận hai bé gái NKTM 7 tuổi và cháu LHTL 3 tuổi. Lúc này hai bé đang bán kẹo ở khu vực trước nhà hát thành phố. Sau đó Phi đã dùng tiền, bánh kẹo dẫn dụ hai cháu bé đi theo mình qua nhiều tuyến đường ở quận 1, quận 8.
Từ quận 8, Vi bắt taxi công nghệ đưa hai cháu bé về giam giữ tại căn hộ 1005 Tháp Ruby, trung cư Sài Gòn Pearl. Qua trích xuất camera phát hiện, khoảng 23 giờ ngày 3 tháng 4, Vi cùng hai bé tới sảnh trung cư bắt taxi.
Tình trạng của hai bé bình thường, không có biểu hiện hoảng sợ. Vi dẫn hai bé vào căn hộ, rồi sau đó Phi một mình đi xe công nghệ quay lại đường Đồng Khởi để lấy xe máy đã gửi tại đây trước đó.
Trở về trung cư, Vi gửi xe ở hầm rồi vào căn hộ ở suốt trong đó cho đến khi công an ập vào. Ban đầu Vi khai thấy hai bé tội nghiệp nên dẫn về ở chung, nhưng sau đó công an phát hiện trong ví và điện thoại của Vi có một số nội dung nghi vấn có liên quan đến người đàn ông thuê căn hộ đang ở nước ngoài cần làm rõ.
Trước đó, tại buổi họp báo ngày 8 tháng 4, Trung tá Trần Quốc Dũng, Phó trưởng phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, bước đầu xác định Vi chỉ sử dụng lợi ích vật chất, bánh kẹo, thức ăn, tiền bạc để dụ và giữ hai cháu bé ở lại chung cư, không có dấu hiệu đánh đập, bạo hành.
Như đã thông tin, chiều ngày 6 tháng 4, Công an phường Bến Nghé tiếp nhận thông tin từ chị Nguyễn Thị Chi, 27 tuổi, ngụ quận 7, trình báo việc bị thất lạc hai con ruột là cháu NKTM 7 tuổi và cháu LHTL 3 tuổi.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ từ tối ngày 3 tháng 4. Công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp với công an phường Bến Nghé khẩn trương xác minh thông tin ban đầu, tổ chức lực lượng truy tìm trên địa bàn quận 1.
Công an tp hcm đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự pc hai và các đơn vị nghiệp vụ khác phối hợp với công an quận 1 huy động toàn bộ lực lượng khẩn trương truy tìm tung tích hai cháu bé.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phát hiện khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4 có một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai cháu bé không có người trông coi tiếp cận, dẫn dụ hai cháu đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, đối tượng bắt taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư Sài Gòn Pearl tại phường 22 quận Bình Thạnh.
Ngay lập tức, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an quận 1, công an quận Bình Thạnh giả soát phát hiện Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang, đang khống.
Chế hai con của chị Nguyễn Thị Chi tại một căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pearl.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn khỏe mạnh và trao trả lại cho mẹ ruột.
Theo chia sẻ của chị Chi, vào đêm sau khi con được đón về nhà, cháu LHTL 3 tuổi vẫn còn sợ hãi, ngủ không yên, khóc và gọi mẹ.
Sau 42 giờ bị bắt cóc, đến thời điểm hiện tại, hai cháu bé NKTM 7 tuổi và LHTL 3 tuổi đã được gia đình đón về nhà để chăm sóc.
Ngày 9 tháng 4, phóng viên đã có mặt tại phòng trọ của.
Năm mẹ con chị Nguyễn Thị Chi tại phường Trần Xuân Soạn, phường Tân Hưng, quận 7 để tìm hiểu hoàn cảnh về gia đình.
Mẹ con chị Chi sống tại dãy trọ nằm sâu ở trong con hẻm nhỏ, phòng trọ đơn sơ, không có đồ đạc giá trị ngoài chiếc tivi nhỏ.
Chị Chi cho biết, nhận được tin báo đã tìm thấy hai con, chị rất vui mừng.
Chị chia sẻ rằng, tôi mừng lắm khi thấy mấy anh công an hỏi tên tuổi của mấy đứa con, tôi lắp bắp luôn.
Khi gặp mấy đứa nhỏ được ôm con vào lòng thì mới yên tâm phần nào.
Suốt những tháng ngày con bị người ta bắt cóc, chị Chi không thể nào trở bắt được, đi khắp nơi tìm kiếm và trông ngóng tin tức của hai bé.
Tôi thức nguyên ngày, buổi sáng tranh thủ lo cho hai bé rồi lại ra phố đi bộ, ngóng chờ tin tức.
Đứa chị lớn với con bé nhỏ nhất ngồi canh xem hai đứa có quay lại không, còn tôi thì đi xung quanh tìm kiếm.
Sang ngày thứ hai, nghe người ta nói chắc bị bán sang Campuchia rồi, tôi vô cùng lo sợ.
Sau đó tôi mới nhờ cộng đồng mạng đang lên để tìm kiếm, rồi công an vào cuộc.
Người mẹ trẻ.
Đi hết các bệnh viện lân cận, thậm chí chị đã qua khu vực những người phụ nữ đã bắt cóc hai con em mình để tìm kiếm.
Tuy nhiên, chị chỉ có thể tìm ở ngoài đường, không có tin tức gì.
2 ngày đầu không thể suy nghĩ được bất cứ cái gì luôn, nhưng mà không có ở nhà cứ ra ngoài đường Đồng Khởi ngồi khóc.
Theo chia sẻ của chị Chi, sau khi được đón về nhà, cháu LHTL 3 tuổi vẫn còn sợ hãi, ngủ không yên.
Cháu L vẫn sợ hãi, đêm nằm ngủ vẫn khóc rồi gọi mẹ suốt.
Kể về hoàn cảnh của gia đình, chị Chi cho biết trước kia hai vợ chồng chị bán đồ chơi ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Tuy nhiên sau một thời gian buôn bán ế ẩm thì chồng chị đã bỏ đi, để lại một mình chị gồng gánh buôn bán nuôi bốn đứa con.
Chồng bỏ đi để lại bốn đứa con từ tháng 12 năm 2022 đến giờ, chồng tôi không phụ thêm về kinh tế để nuôi con.
Bán được bao nhiêu thì trả nợ hết bấy nhiêu, rồi tiền nhà trọ.
Chị nói thêm, không có tiền đi lại, đi mượn rồi trả, mượn rồi trả liên tục như vậy nên đi.
Làm không có dư.
Kinh tế eo hẹp, một trong bốn đứa con của chị Chi lại bị tăng động, khiến việc chăm sóc, nuôi dạy càng thêm vất vả.
Do vậy, chị Chi mong muốn tìm được một trung tâm nào đó hỗ trợ chị để cho bé có thể cải thiện được tình trạng trên.
Chị Chi chia sẻ rằng về dự định sắp tới, bé gái bị tăng động nên hơi quậy và lì.
Tôi bị áp lực rất nhiều. Nhiều người họ không hiểu nên nói ra nói vào.
Tôi đang nhờ địa phương và hội phụ nữ hỗ trợ tìm giúp trung tâm dạy cho những trẻ tăng động, chậm phát triển để cho bé đi học.
Còn ba đứa nhỏ tôi sẽ gửi về quê để bà ngoại trông giúp. Tôi ở đây tập trung để làm ăn nuôi con nhỏ.
Có mặt tại phòng trọ, hỗ trợ chăm sóc các cháu bé, mẹ đẻ của chị Chi cho biết.
Khi các cháu bị bắt cóc, cả nhà đều rất lo lắng và bất an. Cả nhà đều lo sợ các cháu bị bắt cóc rồi bị bán đi.
Nó cứ nhốt ở trung cư một thời gian rồi nó chuyển đi, nó trở đi bán thì mình làm sao mà biết được.
Hôm qua, sau khi đón về nhà, cháu L 3 tuổi vẫn rất sợ hãi, liên tục khóc lớn, la hét.
Nhưng đến sáng nay tinh thần đã ổn định hơn, chơi ngoan hơn và không còn khóc nhiều hơn.
Theo chia sẻ của bà, các cháu hiện tại đều không đi học. Trước kia các bé có đi học.
Có bạn lớn đã đi học lớp 1 nhưng kinh tế khó khăn quá nên đành phải cho nghỉ.
Kinh tế gia đình trông chờ vào việc bán kẹo ở phố đi bộ.
Bản thân tôi không có kinh tế để hỗ trợ vì hàng ngày đi bán vé số chỉ đủ ăn uống rồi thuốc thang vì bệnh tật.
Bà ngoại cho biết thêm, thời gian tới bà sẽ đưa các cháu về quê ở Phú Yên để chăm sóc.
Để chị Chi tập trung làm việc, kiếm tiền lo cho bốn đứa con.
Sau sự việc này, gia đình phải rút kinh nghiệm, không dám để các cháu đi bán hàng rong ngoài đường nữa.
Lần này may mắn tìm thấy các cháu, chứ lần sau nhỡ làm sao thì gia đình khốn đốn, không biết tìm kiếm ở đâu.
Từ vụ việc mẹ mình 21 tuổi, Phạm Huỳnh Nhật Vi bắt cóc hai bé gái tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, tp hcm.
Nhiều độc giả đặt ra câu hỏi về việc tại sao các cháu bé lại dễ dàng bị dẫn dụ theo người lạ như vậy.
Các chuyên gia cho hay cần phải giáo dục các cháu kỹ năng sống khi gặp những tình huống nguy hiểm.
Để kịp thời phát hiện và có tín hiệu cho những người xung quanh can thiệp.
Hỗ trợ kịp thời, tránh những tình huống nguy hiểm có thể xảy ra đối với trẻ em.
Bà Trần Thị Quế Chi, Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Khoa học Giáo dục Đào tạo tp hcm lưu ý.
Cha mẹ phải chủ động dạy dỗ các trẻ về kỹ năng phòng tránh khi bị bắt cóc.
Việc này sẽ trở thành kỹ năng sống của trẻ.
Theo bà Chi, để dạy trẻ những kỹ năng này, cha mẹ cần hiểu được thủ đoạn và đối tượng có thể trở thành kẻ bắt cóc của trẻ em.
Thủ đoạn chính của bọn bắt cóc trẻ em là lợi dụng tính ngây thơ và thích được cho quà, tặng quà của trẻ em.
Đối tượng bắt cóc trẻ em có thể là người lạ, cũng có thể là người thân, người quen.
Mục đích bắt cóc trẻ em thường là tống tiền, bán cho người khác, bán ra nước ngoài.
Bọn bắt cóc có thể tiếp cận trẻ khi đang chơi tại siêu thị, khu vui chơi, công viên trường học.
Bà cũng nhấn mạnh, cha mẹ cần dạy trẻ những kỹ năng như vậy và thường xuyên nhắc nhở trẻ cảnh giác.
Về việc có thể trở thành đối tượng cho bọn bắt cóc khi không có người thân bên cạnh, nhất là nơi công cộng.
Tám điều cần ghi nhớ để không bị bắt cóc.
Theo bà Chi, cần dạy trẻ 8 điều sau để có thể tự mình bảo vệ khi không có người lớn ở bên cạnh.
Cụ thể, một. Không bắt chuyện với người lạ.
Hai, không được nhận quà từ người lạ, người khác nếu không có sự cho phép của người lớn.
Cần phải giữ khoảng cách an toàn với người lạ.
Sao cho khoảng cách đó trẻ có thể bỏ chạy, la lên nhờ sự giúp đỡ từ người khác.
Bốn, không được tự ý theo người khác khi không có sự cho phép của cha mẹ hoặc người giám hộ.
Khi ở nhà, trẻ không được tự ý cho người lạ hoặc người khác vào nhà nếu không có ý kiến của người lớn trong gia đình. 6.
Không được tự ý nói chuyện, kết nối với người lạ qua mạng.
Trẻ cần phải báo ngay cho cha mẹ hoặc người giám hộ về việc người lạ chủ động kết nối với trẻ qua mạng.
Tìm kiếm sự giúp đỡ từ xung quanh và hét lên khi cảm thấy nguy hiểm.
Nếu mối nguy hiểm đang đe dọa, trẻ không thể la hét lên.
Trẻ có thể tìm kiếm giúp đỡ bằng những cách khác nhau như dùng ký hiệu, hành động có chủ ý.
Để những người xung quanh phát hiện ra rằng trẻ đang bị mất an toàn.
8. Ghi nhớ tên, số điện thoại của cha mẹ hoặc người giám hộ.
Bà Trần Thị Quế Chi nhận định, nhiều vụ bắt cóc trẻ em cho thấy tầm quan trọng của việc dạy trẻ kỹ năng phòng tránh rủi ro bị bắt cóc.
Trẻ có kỹ năng thuần thục chính là cách tốt nhất để bảo vệ an toàn cho trẻ khi trẻ tham gia vào các môi trường và cộng đồng xã.